Vào khoảng 5 giờ 30 phút sáng nay, tại ga Hảo Sơn, huyện Đông Hòa, tỉnh Phú Yên đã xảy ra sự cố cháy tàu khách.
Rất may vụ cháy được khống chế kịp thời nên không gây thiệt hại về người.
Đám cháy xảy ra tại toa số 3 của tàu NH1 chạy tuyến từ Huế tới Nha Trang.
Khi đang dừng tại ga Hảo Sơn để tránh tàu thì vị trí nối giữa hai toa tàu NH1 phát cháy.
Do phát hiện và chữa cháy kịp thời nên 35 hành khách ngồi trên toa được an toàn.
Trường tàu đã cho sơ tán các hành khách sang các toa lân cận để đảm bảo an toàn.
Đoàn tàu NH1 đã cắt lại ga Hảo Sơn toa số 3 và nối toa số 1 và 2 với toa số 4.
Tiếp tục hành trình để không ảnh hưởng đến các chuyến tàu khác.